Sau vụ phát hiện thu giữ hơn 200 kg ngà voi vào ngày 17 tháng 7 tại Hà Nội.
Vào ngày hôm qua, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết đã phối hợp cùng với lực lượng công an.
Phát hiện 31 khúc ngà voi đã bị cắt nhỏ, cất giấu trong hàng hóa nhập khẩu từ Cộng hòa Séc vào Việt Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan hải quan và lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện 15 kg ngà voi châu Phi.
Đã cắt thành 31 khúc nhỏ, cất giấu trong hàng hóa nhập khẩu nhằm mục đích dễ che giấu và qua mặt cơ quan hải quan.
Trị giá số ngà voi trên tại thị trường tự do ước tính 1 tỷ đồng.
Người đứng tên nhận hàng là một đối tượng nam, quốc tịch Việt Nam, trú tại Long An.
Khi làm thủ tục nhập khẩu lô hàng trên, đối tượng đã không xuất trình được giấy tờ hợp pháp có liên quan.
Các lực lượng chức năng đang mở rộng điều tra làm rõ vụ việc với các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.